Khi nhắc đến người nhạc sĩ tài hoa Huy Du, rất nhiều người yêu nhạc sẽ nhớ ngay đến những tác phẩm bất hủ như.
Anh vẫn hành quân, Bế Văn Đàn sống mãi, Nổi lửa lên em hay Trên đỉnh Trường Sơn ta hát.
Và đặc biệt là ca khúc Đường Chúng Ta Đi.
Đường chúng ta đi được xếp vào một trong những bài hát hay nhất trong thời kỳ chiến tranh Việt Nam.
Bài hát góp phần cổ vũ ý chí cho quân và dân ta trong cuộc chiến đấu bảo vệ Tổ quốc cho đến ngày toàn thắng.
Du đã để lại cho đời một gia tài quý báu, gồm hơn 300 bài hát, hợp xướng và một số tác phẩm viết cho khí nhạc, nhạc cho điện ảnh và sân khấu.
Và trong bức tranh toàn cảnh của âm nhạc đầy sắc thái ấy.
Bao giờ cũng thấy hiện lên một Huy Du đa tài, đa cảm, trữ tình và trong sáng, hào hùng và lãng mạn.
Ông đã được nhà nước tặng thưởng nhiều huân huy chương cao quý.
Trong đó có huân chương độc lập hạng nhất và giải thưởng Hồ Chí Minh về văn học nghệ thuật năm 2000.
Bởi vì nhạc sĩ Huy Du cũng là một người lính, cho nên nó mang một cái tính chiến đấu cao.
Nhưng mà rất trữ tình, nhưng rất lãng mạn.
Đấy, ví dụ như bài Tình Em chẳng hạn, hoặc là cái bài Trên đường Trường Sơn ta hát. Hay.
Cái bài Nổi lửa lên em rất lãng mạn chứ không phải là nó khô khan.
Mỗi một tác phẩm của ông đều có một vẻ khác nhau.
Và nó đều có những cái chỗ đứng vững chãi ở trong lòng khán thính giả.
Của nhiều thế hệ tràn đầy cái lòng yêu nước.
Nó cũng tràn đầy cái nhiệt huyết cách mạng và không phải ngẫu nhiên.
Mà những cái tác phẩm của ông còn đọng lại mãi cho đến tận bây giờ.
Và tôi nghĩ nó sẽ còn mãi về sau này nữa.
Phải nói rằng, ca khúc Đường Chúng Ta Đi đã chiếm một vị trí vững chắc trong lòng nhiều thế hệ yêu nhạc.
Đường chúng ta đi được nhạc sĩ Huy Du phổ nhạc từ bài thơ của nhà thơ Xuân Sách.
Bài hát được hoàn thiện vào năm 1968, giữa lúc cuộc chiến tranh chống Mỹ đang diễn ra ác liệt.
Khi bắt gặp bài thơ của Xuân Sách, nhạc sĩ thấy ngay trong đó sự đồng điệu tâm hồn.
Nhạc Huy Du tha thiết, lời thơ của Xuân Sách trữ tình khiến cho thi phẩm có sức sống mãnh liệt.
Và trở thành niềm tự hào của sức mạnh, niềm hy vọng Việt Nam.
Ông ấy tạo dựng nên một cái hình tượng nó rất là kỳ vĩ.
Ngay mở đầu bài hát.
Tác giả đã đặt ở mức âm khu cao, mà đấy là một cái cách tiến hành tương đối độc đáo phần lớn.
Các tác giả bắt đầu bằng những cái đường nét nó ở cái âm khu thấp.
Nhưng mà riêng cái bài này nó đã vút ngay lên vào âm hu cao.
Việt Nam trên đường chúng ta đi.
Không phải là ngẫu nhiên mà tác giả muốn đặt cái tư thế, cái tâm thế của dân tộc Việt Nam.
Ở một cái tầm vóc cao ngay từ đầu.
Và toàn bộ giai điệu của bài phần lớn là ở âm khu cao.
Người ta có cảm giác như là đứng ở trên một cái triền núi.
Nhìn xuống đồng bằng, nhìn xuống những dòng sông, nhìn xuống quê hương đất nước.
Nếu mà chúng ta để ý Huy Du viết thì ông rất hay sử dụng những cái tiết tấu mà cổ của người Việt.
Thì trong cái bài hát này, cái đoạn.
Ta đi qua phố qua làng qua ngọn đèn sáng.
Thì tiết tấu được Huy Du sử dụng phải nói là cực kỳ điêu luyện, cực kỳ tài nghệ.
Gọi là diệu nghệ.
Đó là tiết tấu ngũ liên.
Tiết tấu ngũ liên sử dụng rất tuyệt vời trong cái đoạn mà ông chuyển đoạn sang cái khúc rộn rã đó.
Tình yêu quê hương đất nước, niềm yêu đời, yêu cuộc sống.
Cái nhìn trong trẻo đẹp đẽ về con người, về nhân dân vĩ đại.
Những mơ ước về tương lai tốt đẹp.
Tất cả được đặt trên cái nền hiện thực hào hùng, gian khổ mà dân tộc đang trải qua.
Bài hát Đường chúng ta đi được thu thanh từ đầu năm 1969.
Vào tối giao thừa Tết âm lịch.
Do nghệ sĩ ưu tú Kim Oanh đơn ca.
Năm 1972, bài hát này được nghệ sĩ nhân dân Doãn Tần thể hiện trên sóng Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Và để lại dấu ấn sâu sắc cho nhiều thế hệ.
Ca khúc ra đời giữa những ngày ác liệt của cuộc kháng chiến chống Mỹ đang lan rộng ra toàn miền Bắc.
Và nhanh chóng tỏa lan bởi âm hưởng hào hùng cũng như ca từ đẹp.
Mỗi khi lời thơ vút lên như lại tiếp thêm sức mạnh cho bao lớp người.
Đang ngày đêm cầm súng bảo vệ quê hương, hướng tới ngày thống nhất đất nước.

dàm đường xa ta đi giữa mùa xuân

Tiếng Bác Hồ rung động.
Mãi trong tim.
Đường ta đi.
Ánh lửa soi đêm dài.
Trường ta về.
Trong nắng ấm.
Việt Nam, Việt Nam.
ngoài khu vực dân âm
Lớn lên rồi.
Đẹp như mùa xuân.
Tiết tấu nó dàn trải.
Những cái nốt đen được triển khai rất nhiều.
Và rất là chắc, khỏe.
Nhưng mà lại mượt mà, mềm mại.
Chứ không khô cứng.
Rất nhiều nghệ sĩ đã đem ra đơn ca.
Bởi vì khi mà một ca sĩ tìm một bài hát để đơn ca mà.
không phải bài nào người ta cũng có thể đơn ca được
Tức là phải có những cái đất để người ta khoe được cái giọng.
Có những chỗ ngân dung, có những chỗ thả hơi ra một cách gọi là trường hơi rất là thoải mái.
Nhưng đồng thời cái bài này cũng có thể triển khai thành hát tập thể.
Tốp ca, hợp ca, thậm chí là hợp xướng.
Hàng trăm ca sĩ khác đều tìm đến cái bài này.
Hiện nay, những ca khúc của nhạc sĩ.
Trong đó đặc biệt là bài Đường chúng ta đi.
Là bài hát được đưa vào giáo trình giảng dạy của nhiều cơ sở đào tạo về thanh nhạc.
Trong đó có khoa thanh nhạc trường Đại học Văn hóa Nghệ thuật Quân đội.
Đây là một bài hát cũng có lẽ là nó đi cùng năm tháng mãi.
Người bạn tôi, nghệ sĩ nhân dân Doãn Tần thì đã hát cái bài này.
Và hát đúng cái ngày 30 tháng 4.
Và nó in đậm trong tất cả mọi người của đất nước này.
Và sau này là một cái bài hát mà là.
Khi đi đâu ai cũng hát.
Nhưng mà nó lại một bài hát trong giáo trình giảng dạy.
Bởi vì nó có chất trữ tình cách mạng.
Và có chất hùng ca.
Thế cho nên rằng là khi mà các trường nghệ thuật chuyên nghiệp giảng dạy thì bao giờ cũng có cái bài hát.
Và bài hát này thì nó hát rất nhiều thể loại.
Hát đồng ca cũng được.
Hợp xướng cũng được.
Và đơn ca cũng được.
Thì đây là một bài hát mà tôi cho là kinh điển.
Trong những ngày này mà dạy các em mà hát những cái bài này.
Thì bản thân người thầy cũng xúc động.
Mà bản thân học trò cũng xúc động.
Ca khúc này có sự đóng góp rất lớn trong tư tưởng.
Cũng như là truyền bá đến nhân dân những cái mà lý tưởng cách mạng.
lần đầu tiên khi được nghe nó đã cảm thấy nghĩa là bản thân mình có một cái gì đó rất tự hào
Nghĩa là bản thân mình có một cái gì đó rất tự hào.
Tự hào về chính con người Việt Nam.
Tự hào về những người anh hùng đi trước.
Ông cha ta để lại.
Và những sự hy sinh đổ máu đó.
Thì qua đó cũng chính là một cái nền tảng điều kiện để đối với chúng tôi thế hệ trẻ sau này.
Cũng là phải nối dõi và phát huy cái truyền thống đó.
Đã một thời bài hát, bài thơ "Đường chúng ta đi" được ví như tiếng kèn xung trận.
Bao nhiêu lớp người ra chiến trường.
Mang theo trong trái tim mình nhiệt huyết hào hùng.
Niềm lạc quan phơi phới.
Được truyền lửa từ chính nhạc của Huy Du.
Và giờ đây, ca khúc ấy vẫn luôn được ngân lên rộn ràng.
Thấm đượm tình yêu và lòng tự hào vô bờ về dân tộc Việt Nam của những thế hệ hôm nay.
Nó cũng là một ca khúc gắn liền với rất nhiều cái dấu ấn của cuộc đời.
Đầu tiên ngày xưa thì khi tôi thi vào các trường nghệ thuật chuyên nghiệp.
Ví dụ như lúc đó là có Đại học Sư phạm Hà Nội.
Có trường Văn hóa Nghệ thuật Quân đội.
Thì tôi đều hát bài Đường Chúng Ta Đi.
Đây có lẽ là một cái tác phẩm bất hủ đối với nhạc sĩ Huy Du.
Và được xuất hiện khá nhiều lần trong những chương trình lớn của đất nước.
Nó lan tỏa được rất nhiều cái sức mạnh, tức là sức mạnh tinh thần đến với tất cả mọi người.
Bài hát này cũng là một trong những ca khúc một góp phần vào cái chiến thắng lịch sử của đất nước chúng ta năm.
1975. Là một.

Và được lưu truyền qua các thế hệ nhiều nhất.
Và tồn tại sống mãi với thời gian.
Bởi cái sự hào hùng của nó.
Đã có rất nhiều thế hệ các nghệ sĩ biểu diễn bài hát này.
Cái điểm chung giữa tất cả các nghệ sĩ của mọi thời đại hát.
Đó chính là cái lòng yêu nước.
Không bao giờ đổi.
Hát cảm thấy lòng cái tự hào, niềm kiêu hãnh của dân tộc.
Đường chúng ta đi như là một cái gì nó soi rọi cho chúng ta.
Đến được cái bến bờ hòa bình và hạnh phúc.
Đường chúng ta đi cùng với nhiều tác phẩm khác của nhạc sĩ Huy Du.
Không chỉ đóng góp vào sự phong phú của kho tàng âm nhạc cách mạng Việt Nam.
Mà còn nhắc nhớ bao thế hệ người Việt Nam.
Về một thời bom đạn.
Về những hy sinh mất mát.
Nhưng cũng rất kiên cường, anh dũng của dân tộc.
Là bằng âm nhạc mà tác giả đã tạo.
Dựng nên một cái tâm thế, một cái tầm vóc của một cái dân tộc Việt Nam.
Chững chạc, dũng cảm.
Nhưng mà cũng đầy trữ tình.
Đầy lạc quan, đầy lãng mạn.